Bộ Công Thương vừa có văn bản thông tin về việc chấm dứt hoạt động của công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Ngọc Minh Uy.
Đồng thời khẳng định công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm chưa được phép tổ chức bán hàng đa cấp.
Sau khi Bộ Công Thương công bố kết quả xử lý đối với công ty Thiên Ngọc Minh Huy.
Trên một số phương tiện truyền thông có thông tin về việc công ty này trở thành một tập đoàn.
Trong đó có công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm và công ty này sẽ đảm nhiệm việc tiếp tục các hoạt động bán hàng đa cấp của Thiên Ngọc Minh Uy.
Theo đó, công ty Thiên Ngọc Minh Huy sẽ chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp từ ngày 26 tháng 4 năm 2000.
Theo quy định, công ty Thiên Ngọc Minh Huy phải thực hiện đúng và đầy đủ các nghĩa vụ quy định tại khoản 2.
Điều 16 Nghị định 42/2014 NDCP và tuân thủ các trình tự, thủ tục chấm dứt hoạt động bán hàng đa cấp.
Được quy định tại điểm b khoản 1 điều 9 thông tư 24.
Về phía công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm, do chưa hoàn thành việc bổ sung hồ sơ, thủ tục.
Cho việc sửa đổi, bổ sung giấy chứng nhận đăng ký hoạt động bán hàng đa cấp.
Nên công ty trách nhiệm hữu hạn Nhã Khắc Lâm chưa được phép tổ chức bán hàng đa cấp.